Đến năm 2020, tất cả các tri bộ thôn, bản, trạm y tế, trường học có ít nhất 5 đảng viên.
Và trên 50% tri bộ trực thuộc đạt trong sạch, vững mạnh.
Đến nay, sau gần 2 năm thực hiện chất lượng đảng viên và hoạt động của các tri bộ trường học.
Thôn bản và trạm y tế đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Cách đây 2 năm, số lượng đảng viên ở trạm y tế Phang Solin chỉ có 4 người.
Đảng viên ít nên chất lượng hoạt động của tri bộ không cao.
Dẫn đến công tác chăm sóc sức khỏe người dân còn nhiều lúng túng.
Sau khi có nghị quyết, Đảng ủy xã Phang Solin đã tập trung chỉ đạo công tác phát triển Đảng.
Ở trạm y tế bằng nhiều giải pháp khác nhau.
Đến nay, cả 7 cán bộ của trạm đều là đảng viên.
Nhờ đó, việc thực hiện các nhiệm vụ được giao có nhiều chuyển biến tích cực.
Và trong 2 năm liền, tri bộ đều đạt trong sạch, vững mạnh.
Hàng năm, đầu năm là chúng tôi có phân công nhiệm vụ cho các đảng viên.
Mỗi người làm hoàn thành tốt cái nhiệm vụ, cái chương trình của mình.
Và bên cạnh đấy, hàng tháng, hàng quý chúng tôi cũng có tổ chức là sinh hoạt đảng.
Kiểm điểm những việc làm và chưa làm được của từng đảng viên.
Và tham gia học các lớp tập huấn do Đảng ủy xã tổ chức.
Là học hỏi về những cái công việc của Đảng.
Hoặc là những cái lớp nâng cao năng lực cho bí thư và phó bí thư.
Với quan điểm kết nạp đảng viên phải coi trọng cả số lượng và chất lượng.
Không chạy theo số lượng đơn thuần.
Đảng bộ huyện Sinh Hồ chỉ đạo các chi đảng bộ trực thuộc.
Chú trọng công tác giáo dục tư tưởng cho quần chúng ưu tú.
Đồng thời không xem xét kết nạp những người nhận thức chưa đầy đủ về lý tưởng.
Xác định không đúng động cơ, mục đích vào Đảng.
Nhờ vậy mà công tác kết nạp đảng viên bảo đảm được cả số lượng và chất lượng.
Đi cùng với đó, huyện ủy Sinh Hồ chỉ đạo các cấp ủy.
Xây dựng quy chế hoạt động của tri bộ, duy trì và nâng cao chất lượng sinh hoạt.
Và phân công nhiệm vụ cụ thể phù hợp với năng lực, sở trường của mỗi đảng viên.
Góp phần nâng cao chất lượng hoạt động của các tri bộ.
Để xứng đáng bước vào hàng ngũ của Đảng thì tôi đã luôn rèn luyện bản thân mình.
Cố gắng trau dồi về đạo đức lối sống và luôn cố gắng hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ trong công tác.
Sau gần 2 năm thực hiện nghị quyết về nâng cao chất lượng công tác kết nạp đảng viên gắn với xây dựng.
Củng cố tri bộ bền vững ở bản, trạm y tế, trường học.
Các chỉ tiêu nghị quyết đều đạt trên 80%, 72 trên 75 tri bộ trường học, 18 trên 22 tri bộ trạm y tế.
Trên 233 tri bộ bản có từ 4 đảng viên trở lên, hơn 70% tri bộ hoàn thành tốt và xuất sắc nhiệm vụ.
Trong đó có hơn 50% tri bộ đạt trong sạch vững mạnh.
Tạo thêm động lực giúp cho huyện Sìn Hồ ngày càng phát triển.
Sau hơn một năm thực hiện nghị quyết số 02 thì hầu hết các mục tiêu nghị quyết của đại hội, nghị quyết của nghị quyết đều đạt trên 80.
Để tiếp tục thực hiện tốt cái nghị quyết của đã đề ra là phấn đấu.
Mỗi chi bộ có ít nhất từ 4 đến 5 đảng viên là người tại chỗ.
Cụ thể thì Ban Thường vụ Huyện ủy tiếp tục tăng cường công tác lãnh đạo, chỉ đạo các chi bộ, trường học, trạm y tế.
Các chi bộ bản tăng cường công tác rà soát, lựa chọn những nguồn kết nạp đảng viên để bồi dưỡng và kết nạp Đảng.
Đồng thời là làm tốt cái công tác là sinh hoạt của chi bộ, nâng cao cái chất lượng hoạt động của chi bộ.
Từng bước xây dựng các chi bộ trong sạch vững mạnh, có tính bền vững lâu dài.
Đến nay, tuy thời gian thực hiện của nghị quyết chưa nhiều.
Nhưng những kết quả đạt được sẽ giúp tri bộ trường học, trạm y tế, thôn bản.
Từng bước nâng cao năng lực lãnh đạo, hoàn thành tốt các nhiệm vụ được giao.
Góp phần đưa Sìn Hồ thoát khỏi tình trạng huyện khó khăn của tỉnh Lai Châu.